Tết Nguyên đán Canh Tý đã tới rất gần, thời điểm chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Và đây cũng là thời điểm mà người Việt đi lễ đầu năm rất đông, đúng không chị Mỹ Linh?
Vâng, đúng như vậy, thời điểm cuối năm thì ai trong số chúng ta cũng muốn nhìn lại một năm cũ đã qua.
Và cùng hướng tới một cuộc sống nhiều may mắn hơn cho năm mới.
Thưa quý vị, đi lễ đầu năm thì cũng là một tín ngưỡng văn hóa Phật giáo đã ăn sâu vào tiềm thức tâm linh của người Việt chúng ta.
Và trở thành một nét đẹp truyền thống, giáo dục con người hướng về nẻo thiện, tìm đến sự tĩnh lặng trong tâm hồn.
Tuy nhiên, làm thế nào để hiểu đúng về viếng chùa, về đạo Phật và chuẩn bị đúng tâm thế khi đi lễ chùa?
Cũng là một câu chuyện mà chúng ta cần phải lưu tâm trước khi đi chùa cầu năm mới.
Ngôi chùa đã trở thành hình ảnh quen thuộc trong cuộc sống và tâm thức của mỗi người Việt Nam.
Nhiều ngôi chùa còn là địa chỉ văn hóa, lịch sử, nơi lưu giữ một số giá trị vật chất tinh thần của quá khứ.
Chùa là không gian linh thiêng, tĩnh tại, ở đó mọi sự ồn ào náo nhiệt của cuộc sống dường như đã bị đẩy xa.
Việc đi lễ chùa không chỉ giúp cho người dân Việt Nam giữ gìn được bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc.
Ghi nhớ công ơn ông bà tổ tiên mà còn hướng con người tới chân thiện mỹ, làm những việc có ý nghĩa cho gia đình và xã hội.
Bởi vậy, lễ chùa đầu năm không chỉ là nét đẹp văn hóa trong đời sống tâm linh mà còn mang một giá trị nhân văn cao cả.
Tôi thì thường xuyên đi chùa vào những ngày rằm mùng 1.
Với tôi đi chùa ấy là cầu mong cho sức khỏe và bình an cho gia đình.
Cho cộng đồng, cho xã hội.
Đây là một nghi lễ truyền thống và nghi lễ này thường xảy ra trong Tết Nguyên đán.
Vì Tết Nguyên đán là mở ngày đầu tiên của một năm tính theo hệ can chi và lịch âm dương.
Đi chùa hiện nay là một cái cử chỉ văn hóa thuộc phong tục cực kỳ đẹp.
Ngày nay, do sự phát triển và pha tạp của nhiều luồng văn hóa khác nhau.
Sự tác động của cuộc sống vật chất cộng với sự kém hiểu biết của một bộ phận người dân.
Nên dẫn đến sự hiểu sai về quan niệm Phật giáo và đi chùa lễ Phật.
Từ đó gây ra nhiều hình ảnh không đẹp ở chốn cửa thiền, vốn là nơi thiêng liêng của văn hóa Việt.
Như đi chùa cúng mặn, giải tiền lẻ bừa bãi, đốt vàng mã hay đánh đổi lễ vật để cầu tiền tài danh vọng.
Điều này kéo theo nhiều hệ lụy, kể cả với chính người hành lễ.
Không tích cực vì người ta vụ lợi hóa nó.
Người ta đi chùa không phải để thảnh thơi đầu óc.
Không phải để xin những điều tốt lành.
Nói đi chùa là cầu tiền, cầu tình, cắt tiền duyên ấy, và nhất định phải được.
Cho nên người ta mang những cái lễ lên chùa là rất là phàm tục.
Tôi đã nhìn thấy rất nhiều các con lợn nối đuôi nhau dọc để đi đến cái chùa để cầu lợi cầu danh ấy.
Chính vì thế nó đưa ra, nó tạo ra và nó bị chìm trong một số cử chỉ thực dụng của kinh tế thị trường.

Nhiều sự cố xảy ra từ việc hóa vàng mã thắp hương ở một số ngôi chùa.
Đã buộc nơi quản lý di tích phải treo hay dán những tấm biển, tờ giấy ghi rõ.
Đề nghị quý khách không thắp hương, cấm đốt vàng mã bên bàn thờ.
Có lẽ vì thế, có người mang hương ra cắm ở các gốc cây, cột đá, tường rào rồi xì sụp khấn vái.
Rồi người này theo người khác nối tiếp nhau bày biện hương hoa.
Để sau khi họ rời khỏi chùa, nơi ấy trở thành bừa bộn.
Đa số người dân đến chùa vẫn cứ nghĩ theo một cái thói quen.
Thông thường là đến để cầu xin.
Và nếu mà chúng ta nghĩ một cái cách thấu đáo rằng là.
Nếu mà Phật mà cứ có mà cho hết tất cả mọi thứ.
Mà cứ nghĩ rằng là cứ đến cầu xin Phật, Phật cho mọi thứ.
Chả phải làm gì, điều hết sức sai lầm.
Thậm chí càng ngày càng sai lầm nếu khi mà lại còn đưa ra các quan niệm là.
Đầu năm phải đi chùa này, phải đi chùa kia, phải đi đủ bằng này chùa.
Thì mới đạt được cái điều này, đạt được cái điều kia.
Tôi cho rằng là cần phải thay đổi cái nhận thức đó.
Cho nên.
Hiểu một cách chân giá trị các cái giá trị của tôn giáo.
Ví dụ như cái giá trị giáo dục là gì?
Cái giá trị thẩm mỹ ở đây là gì?
Cái giá trị đạo đức của tôn giáo là gì?
Trong thực tế, người đến chùa có thể vì mục đích khác nhau.
Có người đến để cầu xin sự chở che của Đức Phật.
Có người đến để cầu đức, cầu tài, cầu tiền bạc nơi danh lam thắng cảnh.
Có người muốn giữ cho thân tâm luôn được an lạc.
Thiết nghĩ dù mục đích thế nào.
Thì ngoài việc mỗi người cần có hiểu biết nhất định về chùa và Đức Phật.
Thì mỗi người cũng cần trang bị cả năng lực tự ý thức về trách nhiệm của mình.
Trong mỗi hành vi văn hóa ứng xử nơi công cộng.
Tại các địa danh văn hóa lịch sử, tránh những biểu hiện tiêu cực đáng chê trách.
Thì tôi cho rằng lộc khi mà chúng ta đến những cái cơ sở tâm linh.
Thì đừng hiểu lộc đơn thuần là vật chất.
Lộc ở đây có thể hiểu là những cái khía cạnh tinh thần cũng có.
Khi mà ta đến được một nơi mà ta ngộ được ra một cái điều gì đó.
Ta nhận biết được một cái quy luật của cuộc sống.
Của con người, của đời người.
Thế rồi khi ta đến được một cái nơi mà ta tránh được cái sự ồn ào, huyên náo.
Ta tìm được một cái giây phút tĩnh lặng. Và.
Một cái giây phút tĩnh lặng ở một cái nơi tĩnh lặng.
Mà ta tự nghĩ ra được một cái phương án giải quyết cho cái cuộc sống của mình.
Bởi vì lúc bây giờ ta thanh thản, lúc bây giờ là ta không bị căng thẳng.
Không bị stress và không bị những cái áp lực của cuộc sống nó dội vào.
Mà ta tự nghĩ ra tìm được ra cách giải quyết thông thái.
Thông suốt cho cái cuộc sống của mình thì đây cũng là cái lộc.
Hiểu và trân trọng các giá trị văn hóa của việc đi chùa lễ Phật.
Sẽ góp phần nâng cao văn hóa và giá trị của các lễ hội gắn với chùa.
Nhất là trong giai đoạn hiện nay khi chúng ta bội thực với đủ các lễ hội.
Hay với những điều phản cảm đi kèm đã gây ấn tượng xấu trong xã hội suốt một thời gian dài.
Thưa quý vị, mục đích của việc đi chùa là trải nghiệm đời sống văn hóa tâm linh.
Tu tâm đức và tìm được sự bình an và thanh thản trong chính tâm hồn.
Mong rằng bản thân mỗi người đi chùa với đúng nghi lễ.
Và ý nghĩa nơi cửa Phật để có một năm mới an lành và may mắn.